Người tiêu dùng vẫn mong muốn giá thịt lợn trên thị trường sẽ giảm với những giải pháp của chính phủ nhằm đưa giá lợn hơi về mức là 70.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, sau chỉ đạo của Thủ tướng gần một tuần nay, giá thịt lợn hơi vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Hiện giá thịt lợn hơi đang ở mức là 75 đến 80 nghìn đồng một kg. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Yên Bái.
Chợ Nam Cường, thành phố Yên Bái vào thời điểm dịch COVID-19, lượng người đi chợ hàng ngày đã giảm khá nhiều.
Điều này đồng nghĩa với việc buôn bán các mặt hàng tươi sống cũng bớt phần sôi động.
Người dân vẫn chọn thịt lợn để dùng làm thức ăn hàng ngày.
Theo ghi nhận, thịt lợn hơi tuy có giảm nhưng không đáng kể. Trong cái thời điểm.
Covid này thì nói chung là cái gì nó cũng khó khăn, thì cũng mong muốn là nếu mà Đảng nhà nước mà quan tâm mà xuống được tí thì người dân như chúng tôi thì cũng đỡ vất vả được một tí. Móc giá họ bảo là sao bảo trên là TV nói là thịt 70 nhưng mà là 70 thì là em hỏi thì lợn bắt thì nó vẫn bảo là lợn là giá 80. Công vận chuyển về thành 83 đấy, chứ không phải là như là ở TV nói là 70 không có đó. Không chỉ giá thịt lợn ngoài thị trường có nhiều biến động, tại các siêu thị giá còn cao hơn chợ truyền thống.

Họ có ký cam kết đâu. Họ.

Phải lên giá. Cái này nó chỉ là công ty người ta có thể người ta cam kết thôi, chứ còn để mà cam kết được với người dân thì khó lắm, vì là nó mua bán theo mặc cả.
Dù chính phủ đang triển khai các gói giải pháp, thế nhưng thực tế trên thị trường giá lợn hơi vẫn còn khá cao.
Trong thời điểm này, việc tái đàn của người dân vẫn gặp khó khăn khi giá con giống vẫn cao.
Thêm vào đó là tác động của dịch bệnh COVID-19 ảnh hưởng đến việc kinh doanh buôn bán của các thương lái ở các chợ cũng như sức tiêu thụ của người dân.
Do vậy, để bình ổn thị trường thịt lợn hơi, các ngành chức năng cần có sự kiểm tra giám sát và quản lý tất cả các khâu từ chăn nuôi đến giết mổ và cũng như buôn bán trên thị trường.
Có như vậy mới nhanh chóng bình ổn giá thịt lợn, tăng sức mua của người dân.